Thưa quý vị, giá thịt lợn tăng nhanh, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái đã chỉ đạo thực hiện ngay các biện pháp bảo đảm cân đối cung cầu, nguồn cung thịt lợn, thức ăn chăn nuôi và bình ổn giá.
Phó Thủ tướng yêu cầu các Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương, Tài chính và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao, khẩn trương theo dõi sát diễn biến tình hình giá cả, cung cầu thịt lợn trên thị trường.
Từ đó thực hiện ngay các biện pháp bảo đảm cân đối cung cầu, nguồn cung thịt lợn, thức ăn chăn nuôi và bình ổn giá theo quy định.
Bảo đảm quyền lợi của người chăn nuôi, không để thiếu hụt thịt lợn, giá thịt lợn tăng, ảnh hưởng đến đời sống nhân dân và gây áp lực lên lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu kiểm soát chặt chẽ tình hình xuất khẩu thịt lợn qua biên giới, quyết liệt thực hiện các giải pháp chống đầu cơ, trục lợi, thao túng và nâng giá bất hợp lý, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thưa quý vị, sau 5 tháng đầu năm, người dân đã gửi thêm hơn 268.000 tỷ đồng vào các ngân hàng để lấy lãi, cao hơn gấp đôi so với cùng kỳ năm 2022.
Theo số liệu mới nhất từ Ngân hàng Nhà nước, tính đến cuối tháng 5.
Tổng phương tiện thanh toán trong nền kinh tế đã đạt trên 13,848 triệu tỷ đồng, tăng 3,3% so với cuối năm hai nghìn hai mươi ba.
Mức tăng này tương đương với việc đã có hơn 446.000 tỷ đồng được bơm thêm vào thị trường trong chưa đầy nửa năm qua.
Cao hơn nhiều so với cùng kỳ 2 năm liền trước hai nghìn mười tám.
Bên cạnh đó, đến cuối tháng 5, Ngân hàng Nhà nước cho biết tổng số dư tiền gửi của nhóm khách hàng dân cư tại tổ chức tín dụng đã đạt gần 5,5.
Triệu tỷ đồng, tăng 5,07% so với cuối năm trước và tương đương mức tăng ròng 268.480 tỷ đồng.
Thưa quý vị, một vụ vận chuyển 30.000 viên thuốc tân dược xuất xứ nước ngoài nghi vấn thuốc nhập lậu vừa bị tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện và bắt giữ.
Khi đến tỉnh lộ 995A, khóm Vĩnh Chánh, phường Châu Phú A, tổ công tác phát hiện một đối tượng điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy và ném một thùng giấy xuống đường nhằm ngăn chặn sự truy đuổi của tổ công tác.
Tiến hành kiểm tra thùng giấy trên, tổ công tác phát hiện bên trong có chứa 3.000 vỉ thuốc tân dược được xuất xứ nước ngoài, nghi vấn thuốc nhập lậu, trị giá hàng hóa khoảng 135 triệu đồng.
Tổ công tác tiến hành bàn giao vụ việc cho công an thành phố Châu Đốc lập biên bản tạm giữ số thuốc tân dược trên để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Rạng sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại khu vực kho bãi của công ty cổ phần vật tư vận tải xây lắp điện lực miền Trung ở số 27 đường Hoàng Văn Thái, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Hàng trăm cảnh sát phòng cháy chữa cháy được điều đến hiện trường dập lửa.
Khoảng 4 giờ sáng nay, đám cháy.
Phát dữ dội trong nhà kho ở đường Hoàng Văn Thái kèm theo nhiều tiếng nổ to.
Bên trong kho bãi là nhiều phi chứa hóa chất.
Bên cạnh kho hàng này còn là kho cơ khí và kho gỗ nên nguy cơ xảy ra cháy lớn là rất cao.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã triển khai 3 mũi lăng để dập lửa, không để cháy lan sang nhà dân.
Tất cả các cán bộ chiến sĩ đều phải mặc đồ phòng hộ phòng cháy chữa cháy chuyên dụng, đặc biệt là các bộ đồ bảo hộ chống bức xạ để đề phòng hóa chất cháy nổ.
Đến 7 giờ sáng cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế, lực lượng chữa cháy tiếp tục làm mát hiện trường.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Một tụ điểm đánh bạc qua mạng internet có nhà cái đặt tại nước ngoài vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long triệt phá.
Kiểm tra căn nhà hoang thuộc ấp Mỹ Phú, xã Mỹ Lộc.
Lực lượng công an phát hiện bên trong căn nhà có 14 đối tượng đang trú.
Tại hai huyện Tam Bình và Long Hồ tụ tập tổ chức đá gà qua mạng internet ăn thua bằng tiền.
Có tên miền là svvs388com.
Nhà cái đặt tại Campuchia nên lực lượng công an tiến hành bắt giữ.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm một laptop, một TV, số tiền 885.000 đồng bên trong sổ cá cược.
Kiểm tra trên người các đối tượng, tạm giữ gần 30 triệu đồng, 11 điện thoại di động.
Kiểm tra xung quanh, tạm giữ 7 xe mô tô.
Hiện nhóm đối tượng trên đã được bàn giao cho công an huyện Tam Bình để tiếp tục làm việc, xử lý theo quy định.
Với mong muốn tìm kiếm việc làm thông qua mạng xã hội, hai cô gái chưa đầy 16 tuổi đã đi từ Nam Định lên Hà Nội để gặp người môi giới.
Tuy nhiên, hai thiếu nữ đã bị ba đối tượng cấu kết lừa bán vào quán karaoke làm tiếp viên.
Rất may là hai nạn nhân đã được lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn giải cứu. Em có kiếm việc trên mạng thì biết một tài khoản có tuyển người bán quần áo.
Thì em rủ chị gái em đi làm cùng. Thế là chiều em với chị gái em lên trên bến xe Mỹ Đình thì có một anh người của chủ quán kia đến đón bọn em ạ.
Bọn em đến cái chỗ công ty của chị đấy, bọn em biết là môi giới rồi, xong rồi bọn em vào có nói chuyện nhưng bọn em không chịu làm.
Rồi chị gọi cho một anh đến ạ. Rồi anh bảo là không muốn làm việc không qua môi giới thì để anh giới thiệu cho ở ngoài Hải Dương.
Bọn em không đồng ý đâu, tại là xa.
Rồi anh cứ dụ mãi rồi em với chị em cũng đồng ý ạ.
Đến chân cầu Hiệp, Thái Bình ấy ạ, thì có hai anh đón về đến quán karaoke thì bọn em thấy vậy bọn em sợ.
Bọn em trốn thì tí có một anh quát bọn em, anh đấy cũng có đánh chị em ạ.
Bọn em không biết là bị bán đâu ạ, ra đến Hải Dương nha.
Cái anh mà mua bọn em về mới bảo là tên kia bán bọn em với giá là mỗi người 15.
Triệu, giờ ở lại làm đủ nợ thì anh cho về ạ.
Nhưng bọn em vẫn nhất định là không làm ạ. Nên là cái chủ ở Hải Dương đấy quyết định bán bọn em cho bên Lạng Sơn này ạ.
Trên đường di chuyển từ Hải Dương lên Lạng Sơn, hai cô gái đã nhanh trí mượn được điện thoại của tài xế lái xe taxi và liên lạc được cho người thân nhờ trợ giúp.
Sau khi nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn đã nhanh chóng tìm được chiếc xe và giải cứu thành công hai nạn nhân.
Bàn giao cho đội cảnh sát hình sự công an huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn điều tra làm rõ. Hai chị em động viên nhau.
Nhất định phải về được, bên cả không nhất quyết dù như nào cũng không làm công việc này. Giả vờ ngoan thôi ạ, không bỏ trốn nó bắt được thì đánh chết. Đến hiện tại mà được giải cứu thì bọn em cảm thấy vui nhưng mà cũng hơi run. Ta kiểu cũng dọa là bán sang Trung Quốc các thứ ấy ạ. Trước đây thì các đối tượng lợi dụng tội phạm mua bán người thì vận chuyển các nạn nhân để qua địa bàn tỉnh Lạng Sơn, qua cửa khẩu sang bên Trung Quốc. Thì
Hiện nay thì do tình hình Covid-19 thì các cửa khẩu và đường mòn đã được thiết chặt nên các đối tượng đã chuyển hướng đưa các nạn nhân vào các tỉnh phía Nam.
Nhất là các địa bàn Lào và Campuchia, và đặc biệt là cũng có các tệ nạn mua bán người qua nội địa.
Qua sự việc trên cũng cảnh báo đến tất cả các.
Phụ nữ, các.
Nữ giới trên toàn quốc khi mà nhận việc làm thì cũng cần phải nghiên cứu rõ địa chỉ nơi làm việc cụ thể để tránh cái tình trạng xảy ra như vừa qua.
Không phải nạn nhân nào cũng có thể được may mắn như hai cô gái này, bởi hiện nay phương thức thủ đoạn của tội phạm mua bán người ngày càng tinh vi.
Đây cũng là bài học cho những bạn trẻ muốn tìm kiếm việc làm mà chưa tìm hiểu kỹ lưỡng. Bên cạnh xét tuyển đại học bằng.

cảm ơn các bạn đã theo dõi
các em xét tuyển học bạ cũng tương đối lớn
Hiện nay từ phương thức này quy đổi được là 28,5 điểm mới có thể đỗ vào ngành công nghệ thông tin của trường Đại học Giao thông Vận tải. Cái điểm chuẩn học bạ năm nay cao hơn so với năm trước thì nó có nhiều nguyên nhân, nhưng mà đánh giá chung thì cái điểm học bạ năm nay là cao. Đấy cũng là cái mặt bằng chung. Cái thứ hai, cái số lượng các em xét tuyển học bạ cũng tương đối lớn. Năm nay tại trường Đại học Ngoại thương, ngoài tổng điểm trung bình cộng 3 môn trong tổ hợp xét tuyển và điểm ưu tiên đối tượng, khu vực theo quy chế của Bộ, thí sinh được cộng tối đa 4 điểm nếu có giải học sinh giỏi quốc gia.
Với cách tính đó, năm ngành của trường này đào tạo tại Hà Nội và hai ngành tại thành phố Hồ Chí Minh lấy điểm chuẩn là từ 30 đến 30,5 điểm.
Khi các bạn thuộc học sinh giỏi tỉnh thành phố thì khi các bạn có giải, các bạn được cộng điểm.
Ví dụ giải nhất là được cộng 2 điểm, giải nhì được cộng 1 điểm.
Chính vì như thế khi các bạn cộng điểm vào thì chúng ta nhìn thấy con số là 30, nhưng trên thực tế thì kết quả học tập các bạn không phải là 30 điểm.
Khi điểm chuẩn ở mức cao gần như tuyệt đối lại khiến các trường trăn trở về chất lượng thí sinh từ nguồn tuyển xét học bạ.
Từ thực tế đánh giá của trường mình năm nay, Học viện Chính sách và Phát triển đã phải giảm dần tỷ lệ xét từ hình thức này và chuyển bớt chỉ tiêu sang hình thức khác có chất lượng hơn. Thì thấy rằng là với cái mức điểm mà chúng tôi xét tuyển dựa trên điểm thi trung học phổ thông, điểm học bạ ấy, thì các em ấy có cái điểm học tập của năm.

Phù hợp và trang bị cho các em những kỹ năng sống cần thiết.
Sau đây xin mời quý vị cùng theo dõi một câu chuyện điển hình vừa xảy ra để nói về tình trạng trên.
Vừa bước qua tuổi 18 thì đối tượng Dương Thanh Sang, thường trú tại tổ 26 khu phố 4C.
Phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa đã mang tội giết người.
Trước đó Sang đã cùng 17 đối tượng khác cùng trang lứa dùng súng tự chế, dao, mã tấu.
Để đi hỗn chiến với nhóm khác, chỉ vì tiếng nẹt bô xe gắn máy dẫn đến mâu thuẫn.
Sau khi gây án, Sang Tính bỏ trốn sang Campuchia.
Thì được gia đình người thân vận động nên Sang đã ra trình diện đầu thú.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định tạm giữ đối với 10 đối tượng.
Theo quy định. Trong đó có 8 đối tượng gồm Lý Châu Gia Minh, Nguyễn Sĩ Quốc Anh.
Đinh Thế Thượng Nguyên, Hồ Thanh Hoàng, Trương Khắc Kiệt, Châu Tuấn Kiệt.
Vi Minh Nhân và Dương Thanh Sang bị tạm giữ về hành vi giết người.
Quy định tại khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Qua vụ án này thì cơ quan điều tra xác định là đây là mâu thuẫn bộc phát.
Của hai nhóm thanh thiếu niên trong quá trình lưu thông trên đường, chưa phát hiện có dấu hiệu băng nhóm tội phạm có tổ chức hoạt động trên địa bàn trong một thời gian dài, là mâu thuẫn bộc phát và chúng tôi đang tập trung điều tra làm rõ xem còn đồng phạm hay không để truy bắt, để xử lý. Đồng thời rằng là.
Từ đầu năm đến nay trên địa bàn tỉnh đã xảy ra gần 10 vụ gây rối trật tự công cộng.
Đều là nhóm tuổi vị thành niên, có các hành vi như đánh nhau bằng mã.
Tấu, dao tự chế, súng bom xăng, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Do vậy, cơ quan công an cũng có cảnh báo đến các bậc phụ huynh. Trong cái công tác giáo dục quản lý con em của mình, cùng với chính quyền địa phương, cùng với nhà trường, cơ sở để giáo dục con em của mình trong quá trình kết bạn với nhau, kịp thời phát hiện ra những cái mâu thuẫn trong cái quan hệ bạn bè để có giáo dục, để có uốn nắn, đồng thời rằng là nếu như phát hiện những cái biểu hiện nó bất thường.
Con em của mình thì cũng có cái trao đổi với lực lượng công an cấp phường xã. Có muôn vàn lý do để trẻ vị thành niên phạm tội.
Mỗi vụ việc là một hoàn cảnh, nguyên nhân, mức độ khác nhau.
Song mẫu số chung thường thấy, đó là những đứa trẻ thiếu kỹ năng sống.
Dễ bị kích động lôi kéo, bị ảnh hưởng xấu từ lối sống thực dụng, đua đòi, ăn chơi lười lao động.
Chính vì vậy, mỗi bậc phụ huynh cần chăm sóc, gần gũi, lắng nghe, chia sẻ.
Chăm lo sự phát triển tinh thần và thể chất cho mỗi đứa trẻ.
Có như vậy các em mới có nền tảng vững chắc để chống lại những cạm bẫy trong cuộc sống.